Công an thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang đang tạm giam đối tượng Trần Giác Thông, sinh năm 1990, là đối tượng sống lang thang về hành vi cố ý gây thương tích.
Vào ngày 8 tháng 11, Thông đến nhà trọ thuộc ấp 3B xã Đạo Thạnh, huyện thành phố Mỹ Tho, dùng dao đâm ông Lê Đức Toàn, ngụ xã Mỹ Phước Tây, huyện Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang trọng thương.
Hiện ông Toàn đang cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Trung tâm Tiền Giang.
Bước đầu điều tra, Thông khai nhận trước đây Thông có quan hệ tình cảm với con gái ông Toàn và cũng được ông Toàn đồng ý.
Tuy nhiên sau đó ông Toàn thấy Thông nhiều lần đánh đập con gái mình nên cấm đoán mối quan hệ này.
Còn Thông thì bất chấp vẫn tiếp tục nhiều lần tìm đến con gái ông Toàn.
Quá tức giận, ông Toàn đã gọi hai người cháu đánh Thông và Thông đã tìm đâm ông Toàn để trả thù.